Để bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Trung thu, đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 1 của thành phố Hà Nội đã làm việc với quận Thanh Xuân về công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu 2018.
Đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 1 của thành phố Hà Nội đã kiểm tra thực tế công tác đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Trung thu tại một số cơ sở sản xuất bánh trung thu truyền thống và một cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Qua kiểm tra cho thấy các cơ sở này đều chấp hành tốt các điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Tết Trung thu đang đến gần, đây là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo, đặc biệt là bánh trung thu tăng đột biến. Vì thế, việc siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra an toàn thực phẩm dịp này là nhiệm vụ rất quan trọng.
Toàn quận đã thực hiện kiểm tra 148 cơ sở, trong đó có 2 cơ sở sản xuất bánh trung thu và 146 cơ sở sản xuất bánh.
Ngọt và kinh doanh bánh trung thu và bánh ngọt trên địa bàn quận và chúng tôi đã xử lý 7 cơ sở. Nhìn chung thì năm nay thì các cơ sở đã tuân thủ các cái quy định an toàn thực phẩm.
Trong thời gian tới, các đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh, chế biến các mặt hàng được tiêu thụ nhiều trong dịp Tết Trung thu.